Xếp ở mức 3. Bộ Y tế cho biết, hướng dẫn này thực hiện theo phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới. Các địa phương có thể điều chỉnh, giảm hoặc tăng số ca mắc mới trong từng mức độ cho phù hợp với tình hình thực tế.
Chia sẻ chi tiết về vấn đề trên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Khi thực hiện nới lỏng và triển khai theo nghị quyết 128 thì chắc chắn các ca bệnh, chuỗi lây nhiễm sẽ xuất hiện trong cộng đồng.
Bởi lẽ, nguyên tắc của việc nới lỏng là chấp nhận có F0 nhưng tình trạng bệnh tật không trở nặng.
Những ngày vừa qua, Hà Nội liên tục ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp có liên quan tới việc tập trung đông người xảy ra ở các quận huyện Quốc Oai, Mê Linh, Gia Lâm, Hoàng Mai, Đống Đa và gần đây nhất là các ca bệnh tại quận Ba Đình, Hà Đông.
Ubnd tp Hà Nội đã có thông báo về việc đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố đang ở cấp độ 2.
Theo đó, tính đến 18 h ngày 28 tháng 10, 30 quận, huyện, thị xã ở Hà Nội có dịch ở cấp độ 2.
Ở đơn vị hành chính cấp xã phường có 332 đơn vị cấp độ 1, 245 đơn vị ở cấp độ 2 và có 2 đơn vị ở cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai và xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Riêng từ ngày 28 tháng 10 cho đến ngày 5 tháng 11, số ca nhiễm đã tăng lên bình quân từ 33 đến 133 ca một ngày.
Với rất nhiều F được phát hiện trong cộng đồng.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện tại, ông Phu cho rằng Hà Nội cần đánh giá việc người dân đã tiêm vaccine rồi thì bị nhiễm SARS-CoV-2 mức độ nào.
Tỷ lệ bị mắc COVID-19 và đã tiêm vaccine thì bệnh trở nặng ra sao. Trên cơ sở đó sẽ xây dựng biện pháp phòng chống dịch tương xứng.
Bên cạnh đó, Hà Nội vẫn phải duy trì đồng bộ công tác xét nghiệm, truy vết, khoanh vùng, phong tỏa để chống dịch bùng lên.
Việc phong tỏa cần phải thực hiện ở diện hẹp, tránh làm ảnh hưởng tới các hoạt động kinh tế xã hội và an sinh.
Của người dân. Trước câu hỏi sau nhiều ngày nới lỏng, dịch tại Hà Nội đã từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Thì liệu trong thời gian tới có khả năng thuộc cấp độ 3 hay không? Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng khả năng này khó xảy ra.
Hà Nội đã đánh giá hơi quá về tình hình dịch bệnh vì trên thực tế thành phố còn rất nhiều vùng xanh.
Chỉ có vùng vàng ở một số nơi, nhưng ở phạm vi nhỏ. Đặc biệt tôi cho rằng hiện dịch bệnh ở Hà Nội vẫn trong tầm kiểm soát, ông Phu nói.
Những ngày vừa qua, Hà Nội liên tục.
Ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp liên quan tới việc tập trung đông người xảy ra ở các quận, huyện.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết, dịch bệnh không chỉ xâm nhập từ bên ngoài mà mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng thời gian qua.
Nhiều ca bệnh lẩn khuất chưa được phát hiện. Bên cạnh đó còn là sự đi lại của người dân được nới lỏng.
Sự chủ quan của một bộ phận người dân khi đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến Ban chỉ đạo thành phố với Ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã về công tác phòng chống dịch COVID-19 vào chiều mùng 3 tháng
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhận định.
Thành phố có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến và về gia tăng.
Cộng với tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chính vì vậy, lãnh đạo Hà Nội yêu cầu các địa phương cần tiếp tục làm tốt công tác quản lý người từ tỉnh thành khác về.
Hoặc đến địa phương.
Tiêm đủ hai mũi vaccine. Tuy nhiên, về việc Hà Nội có nên thắt chặt lại một số hoạt động hay không, lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng tinh thần nghị quyết 128 là thích ứng linh hoạt, chỗ nào có ổ dịch thì khoanh vùng hẹp, chứ không giãn cách xã hội diện rộng như trước đây.
Việc dịch bùng phát trở lại ngay sau khi mở cửa liên tỉnh không phải là câu chuyện riêng của Hà Nội mà của nhiều tỉnh phía Bắc, khi các ổ dịch tại nhiều địa phương liên tục xuất hiện.
Giải pháp là khoanh gọn, khoanh chặt các ổ dịch và ý thức cá nhân tự phòng hộ, tự bảo vệ.
Trở về từ các địa phương khác phải tuân thủ chặt chẽ theo yêu cầu tự cách ly, tự theo dõi sức khỏe để tránh lây lan ra cộng đồng, ông Tuấn khuyến nghị.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội, trong tiến trình thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch COVID-19, theo chuyên gia y tế dự phòng,
Việc Hà Nội ghi nhận các chùm ca bệnh cộng đồng mới những ngày qua là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Chia sẻ về vấn đề này, ông Trần Văn Trung, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ khi thực hiện nghị quyết số 128, số ca nhiễm trên địa bàn Hà Nội gia tăng, đặc biệt số ca ngoài cộng đồng.
Từ ngày 11 tháng 10 đến ngày hôm nay, thủ đô đã ghi nhận 738 ca mắc, trung bình mỗi ngày có 31 ca, trong đó có 228 ca ngoài cộng đồng, chiếm khoảng 30%.
Xét về tổng thể, Hà Nội đang cơ bản kiểm soát được dịch trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhận định, thủ đô vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Có thể xuất hiện nhiều chùm ca bệnh mới.
Khi có không ít người trở về từ vùng dịch chưa thực hiện nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thậm chí còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Nhìn nhận mầm bệnh vẫn luôn tồn tại trong cộng đồng, nhiều ca dương tính còn lẩn khuất mà chưa được phát hiện.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Đã có sự chủ quan của một bộ phận người dân không thực hiện tốt 5K, đặc biệt là những người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Đa số hoạt động kinh tế xã hội.
Trở về trạng thái bình thường mới.
Theo chuyên gia y tế dự phòng, việc Hà Nội ghi nhận các chùm ca bệnh trong cộng đồng trong những ngày qua là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Tới đây, nguy cơ phát sinh các ổ dịch lây nhiễm phức tạp, các ca bệnh không rõ nguồn lây vẫn luôn có thể xảy ra.
Trên tinh thần dĩ bất biến, ứng vạn biến, chiến lược chống dịch của Hà Nội trong tình hình mới hiện nay là không phong tỏa trên diện rộng mà thu hẹp nhất ở mức có thể.
Đẩy mạnh công tác truy vết, xét nghiệm để khoanh vùng cách ly nhanh nhất các ổ dịch, Hà Nội liên tục phát đi khuyến cáo quan trọng về ý thức của mỗi người dân trong việc tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Điều này vừa bảo vệ bản thân họ, vừa bảo vệ những đối tượng chưa được tiêm chủng, trong đó có một số người mắc bệnh nền nặng, trẻ em và những người mới được tiêm phòng một mũi.
Ông Khổng Minh Tuấn cho rằng cùng với nguyên tắc 5K, người dân vẫn nên hạn chế tối đa đến những nơi đông người.
Khi phải đi đến trung tâm thương mại, siêu thị, bến xe, bến tàu, nơi công sở, người dân cần phải thực hiện quét mã QR theo đúng khuyến cáo, thực hiện khai báo y tế để thuận tiện cho việc truy vết khi phát hiện F0.
Theo yêu cầu của Giám đốc Sở Y tế, các địa phương cần tăng cường quản lý giám sát và lấy mẫu người về từ các địa phương khác, đặc biệt có yếu tố dịch tễ liên quan đến các tỉnh trở về có dịch.
Những người này cần phải thực hiện nghiêm việc khai báo y tế, tự giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cùng với sự xuất hiện của nhiều ổ dịch mới, số ca COVID-19 tại Hà Nội gia tăng mạnh trong khoảng 2 tuần trở lại đây. Đáng chú ý, có ngày thủ đô ghi nhận hơn 100 F0.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay, Hà Nội đã xuất hiện thêm 10 chùm ca bệnh, ổ dịch phức tạp trên địa bàn.
Trong đó nóng nhất là ổ dịch Sài Sơn Quốc Oai, ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng, Mê Linh và ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm.
Cùng với sự xuất hiện của nhiều ổ dịch mới, số F tại Hà Nội, đặc biệt là các F cộng đồng.
Đã gia tăng mạnh trong khoảng 2 tuần trở lại đây.
Đáng chú ý, trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận trên 100 F0 mỗi ngày.
Thông tin về 10 ổ dịch phức tạp trên địa bàn thủ đô Hà Nội cập nhật đến ngày 5 tháng 11 như sau.
Ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm từ ngày 31 tháng 10. Chùm ca bệnh liên quan tới ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 76 F0 tại 10 quận huyện.
Ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng từ ngày 27 tháng 10. Chùm ca bệnh có liên quan đến ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng.
F tại 4 quận huyện, trong đó tập trung chủ yếu tại Mê Linh.
Ổ dịch Phú La Hà Đông từ ngày 4 tháng 11, chùm ca bệnh liên quan tới ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 27 F0 tại hai quận huyện.
Ổ dịch Lê Đức Thọ, Mỹ Đình từ ngày 31 tháng 10. Chùm ca bệnh liên quan ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 10 F0 tại 3 quận.
Ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa từ ngày 23 tháng 10, chùm ca bệnh liên quan ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 41 F0 tại 4 quận.
Ổ dịch đường Bưởi, Cống Vị từ ngày 3 tháng 11. Chùm ca bệnh liên quan tới ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 18 F0 đều có địa chỉ tại quận Ba Đình.
Ổ dịch tại Sài Sơn Quốc Oai từ ngày 24 tháng 10. Chùm ca bệnh liên quan ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 142 F0 tại 5 quận huyện.
Ổ dịch tại Phú Vinh, An Khánh ngày 31 tháng 10, chùm ca bệnh liên quan ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 14 F0 đều tại huyện Hoài Đức.
Ổ dịch ở.
Dư Lĩnh Nam từ ngày 30 tháng 10. Chùm ca bệnh liên quan ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 24 F tại 4 quận huyện.
Ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh từ ngày 4 tháng 11, chùm ca bệnh liên quan tới ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 6 F0 đều tại quận Ba Đình.
Cộng dồn số F0 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 là 4.825 ca, trong đó số F0 ghi nhận trong cộng đồng là 1.862.
Số f là đối tượng đã được cách ly là 2 963 ca.
Theo đánh giá về cấp độ dịch mới được công bố, Hà Nội được đánh giá ở cấp độ dịch 2, tức màu vàng và có nguy cơ trung bình.
Trong đó có 30 trên 30 quận huyện ở cấp độ 2 theo đánh giá cấp độ xã phường, cụ thể như sau.
Xã phường ở cấp độ 1, 264 xã phường ở cấp độ 2, 3 xã phường ở cấp độ 3 có màu cam, nguy cơ cao.
Bao gồm thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Do 14 ngày gần đây xuất hiện nhiều ca COVID-19 cộng đồng.
Đặc biệt, tổ dân phố Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai ở cấp độ 4, khu vực này đã ghi nhận 21 ca COVID-19 trong 14 ngày gần đây.
Chỉ 10 ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 mới ghi nhận tại Hà Nội đã gần bằng 2 tháng trước đó cộng lại.
Cấp độ dịch đã chuyển từ 1 sang 2.
Liệu thủ đô có tiếp tục leo thang, nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 hay có thể giữ nguyên, phòng chống và kiểm soát dịch một cách